Dọc các tuyến đường trên địa bàn Hà Nội, việc xe khách dừng đỗ sai quy định diễn ra khá phổ biến.
Thậm chí rất nhiều điểm dừng xe buýt đã vô hình chung bị biến thành điểm đón trả khách của các nhà xe.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tuyến đường Phạm Hùng và Phạm Văn Đồng.
Hướng Phạm Hùng, Phạm Văn Đồng luôn là điểm nóng về tình trạng xe khách dừng đỗ sai quy định để đón trả khách khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Xe đi với tốc độ của người đi bộ, dừng để đón trả khách ngay bên ngoài bến.
Dụng luôn phần rừng tại các bến chờ xe công cộng như thế này diễn ra thường xuyên, hàng ngày.
Có người đứng ở đây người ta bắt sẵn đấy thì người ta mới dừng. Dừng nhưng mà người ta cũng nhanh lắm.
Khách lên cái này người ta đi luôn, cũng như xe buýt này thôi, nhanh.
Ngày nào cũng diễn ra, có cả dừng hẳn, có cả đi chậm, đúng rồi.
Đi chậm thì là xe nọ nó nối xe kia thì là đấy, đi chậm chậm mà có cả xe dừng hẳn thì là xe sau nó lại bóp còi.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ, cứ thế tiếp diễn.
Không cần biết.
Xe buýt sẽ dừng ở đâu để đón trả khách.
Nhiều nhà xe còn vô tư bắt khách, trả khách ngay tại đây.
Điều đó khiến cho xe buýt cũng phải dừng sai chỗ quy định.
Và hậu quả của nó là va chạm đã xảy ra giữa xe buýt và xe khách.
Đó là còn chưa kể đến việc kiểm soát hàng hóa, hành lý của hành khách có mang theo chất cấm lên xe hay không.
Đặc biệt trong thời điểm dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Cần xử lý nghiêm những hành vi vi phạm này để tránh những hệ lụy không mong muốn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.